Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La cho biết, vào đêm ngày 31 tháng 8.
Lực lượng chức năng đã phá thành công chuyên án 183 LV, bắt hai đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép 10 bánh heroin.
Địa điểm bắt giữ tại khu vực biên giới thuộc bản Móng Nậm, huyện Sốp Bâu, tỉnh Hủa Phăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Chuyên án 183 LV là kết quả của sự phối hợp giữa lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La.
Và công an huyện Sốp Bâu, tỉnh Hủa Phăn của Lào.
Các đối tượng bị bắt là Tông Cu Sông, 32 tuổi, trú tại bản Huổi Mươi, huyện Mường Son, tỉnh Hủa Phăn và Pờ Hó, 25 tuổi.
Trú tại huyện Mường Ét, tỉnh Hủa Phăn.
Tăng vật thu giữ gồm 10 bánh heroin, một xe máy, ba điện thoại di động.
Hiện Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La đã bàn giao đối tượng tang vật cho công an tỉnh Hủa Phăn xử lý. Nhưng mà khó hơn